Vùng hội tụ gió vẫn còn duy trì và tiếp tục gây mưa rào và rông diện rộng ở miền Bắc, vùng núi và Trung Du vẫn còn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Vì thế mà ở các tỉnh vùng núi cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Vùng hội tụ gió trên cao cũng tác động đến các tỉnh miền Trung.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay vùng hội tụ gió này sẽ yếu đi.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có quá trình giảm mưa, trời nắng trở lại nhưng mà chưa mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở đây sẽ giao động ở mức từ 34 đến 36 độ.
Nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi.
Phần còn lại của miền Trung là các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió phơn nên vẫn xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày giao động ở mức từ 35 đến 37 độ.
Về chiều tối mưa rông có thể xảy ra cục bộ nhưng mà lượng thì không nhiều và sẽ kết thúc nhanh.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình.
Vì vậy mà chiều và tối nay trên cả hai khu vực tiếp tục có mưa rào và rông diện rải rác.
Tuy nhiên thì trước đó khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều trời tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Dưới tác động của giải mây rông qua Bắc Bộ, hôm nay ở khu vực Bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Được dự báo sẽ có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Còn đối với khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Ngoài mưa rào và rông rải rác về chiều tối thì khu vực này vẫn còn có gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Với cường độ có lúc cấp 6, giật tới cấp 7.
Vì thế mà các phương tiện hàng hải cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.